Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oil và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở đối với ông Lê Đức Thọ, nguyên bí thư tỉnh ủy Bến Tre để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Lê Đức Thọ.
Ngày hôm nay, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã triệt phá chuyên án, bắt ba đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đó là Lê Công Minh, Phạm Ngọc Tú và Dương Đắc Hoàng đều trú tại tỉnh Hà Nam.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ trên 42 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Minh thu giữ.
6 xe máy, nhiều giấy tờ liên quan đến việc cho vay lãi nặng, hơn 430 viên ma túy, một túi ma túy đá cùng một số vũ khí.
Cơ quan công an xác định các đối tượng đã cho vay với lãi suất 365% đến 1.095% một năm.
Đối tượng trong ổ nhóm hoạt động mua bán trái phép chất ma túy vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng ra quyết định tạm giữ.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Thị Hiền, Nguyễn Thị Hằng, Nguyễn Thị Hương.
Phùng Quang Vinh, Nguyễn Duy Tâm, chú tại Kiến An, Hải Phòng.
Khám xét chỗ ở của Hằng, cơ quan điều tra phát hiện thu giữ nhiều ống nhựa chứa ma túy đá loại methamphetamine.
Các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên về để sử dụng và chia nhỏ bán kiếm lời.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Hưng Yên ngày hôm nay cho biết vừa phát hiện và phối hợp bàn giao cho phía Trung Quốc.
Một công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đối tượng là Kai Jong Fu, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại tỉnh Phúc Kiến, do vi phạm pháp luật ở Trung Quốc nên đã bỏ trốn và nhập cảnh trái phép vào Việt Nam vào ngày 31 tháng 10 qua đường tiểu ngạch.
Từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 22 tháng 11, Kai Jang Fu lưu trú tại một căn hộ chung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sáng ngày 22 tháng 11, đối tượng đi cùng bạn đến thị trấn Như Quỳnh thì bị phát hiện.
Công an tỉnh Hưng Yên đã xử lý vi phạm hành chính đối với Kai Jong Fu và bàn giao đối tượng cho phía Trung Quốc.
Công an thành phố Lạng Sơn vừa phát hiện thu giữ lô hàng hóa thuốc lá điện tử.
Và tinh dầu dùng cho thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Được bày bán tại một hiệu cắt tóc trên địa bàn phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Quá trình kiểm tra, lực lượng nhằm nhiệm vụ phát hiện bên trong cửa hiệu có bày bán 80 lọ thủy tinh chứa tinh dầu.
Dùng cho thuốc lá điện tử và 11 máy post dùng để hút tinh dầu với nhiều màu sắc khác nhau.
Thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Người này khai nhận mua thuốc lá điện tử trên mạng xã hội rồi về bán kiếm lời.
Sáng nay, thành phố Hạ Long đã tổ chức cưỡng chế buộc thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả.
Đối với các trường hợp nuôi trồng thủy sản trái phép trên Vịnh Hạ Long.
Cụ thể có 3 trường hợp nuôi trồng thủy sản trên biển không có giấy phép.
Tác động tiêu cực đến môi trường, gây mất an toàn giao thông bị cưỡng chế đợt này.
Là hợp tác xã thủy sản Rồng Biển, ông Vũ Đình Sĩ, ông Nguyễn Đức Việt ở phường Tuần Châu. Trước khi tiến hành biện pháp.
Cưỡng chế thành phố đã nhiều lần nhắc nhở vận động các đơn vị và cá nhân nói trên.
Tự tháo rỡ công trình vi phạm trên Vịnh Hạ Long.
Tuy nhiên, cả ba trường hợp đều không chấp hành.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành tháo rỡ, di rời toàn bộ công trình nuôi trồng thủy sản trên biển.
Vi phạm ở khu vực biển giáp danh giữa phường Tuần Châu và phường Hùng Thắng.
Dự kiến thời gian thực hiện cưỡng chế di rời mất khoảng 10 ngày.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Điện ảnh Công an Nhân dân.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã chính thức ra mắt bộ phim Đội điều tra số 7.
Đây là một trong những dự án phim đặc biệt hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống.
Lực lượng Công an Nhân dân và cũng là dấu mốc mới đánh dấu sự trở lại của điện ảnh Công an Nhân dân.
Với mảng phim truyện.
Tại buổi họp báo, đông đảo cán bộ chiến sĩ, người làm điện ảnh trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đã đến chúc mừng và chung vui với điện ảnh Công an Nhân dân.
Phát biểu tại lễ ra mắt, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân cho biết.
Đội điều tra số 7 là bộ phim về đề tài hình sự, là bước khởi đầu, đánh dấu sự trở lại của điện ảnh Công an Nhân dân.
Sau nhiều năm vắng bóng ở mảng phim truyện.
Thời gian tới, điện ảnh Công an Nhân dân sẽ còn những dự án phim bám sát đời sống.
Thực tế nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sự trở lại của điện ảnh Công an Nhân dân phải phủ sóng được toàn bộ tất cả các lực lượng.
Của trong Công an Nhân dân.
Có một số lực lượng tiêu biểu, ví dụ là lực lượng cảnh sát, lực lượng an ninh, lực lượng tình báo.
Trong đó thì có rất nhiều các cái bộ đơn vị, các cơ quan theo chuyên ngành của mình.
Cũng chưa được đề cập đến và chưa được phản ánh đầy đủ.
Chúng tôi cũng đã xây dựng đề án phát triển điện ảnh Công an Nhân dân.
Trong đó cũng có một cái tương lai và từng bước một sẽ phản ánh đầy đủ tất cả các cái đơn vị chiến đấu.
Trong lực lượng công an để làm sao để cho quần chúng.
Cũng như là người dân hiểu được.

Dàn dựng chi tiết cầu kỳ với mong muốn đem lại cảm xúc chân thực cho người xem.
Trong phim có nhiều cảnh rượt đuổi, hành động, cháy nổ được thực hiện thật 100%.
Không sử dụng kỹ xảo điện ảnh.
Bên cạnh đó, với sự hỗ trợ của đội ngũ cố vấn, nhiều cảnh quay đã được xây dựng.
Dựa vào yếu tố nghiệp vụ của lực lượng công an.
Bối cảnh bộ phim được thực hiện tại chính căn nhà số 7 phố Thiền Quang.
Cũng là trụ sở của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Và nhiều địa điểm khác ở thành phố Hà Nội, các tỉnh Điện Biên, Hòa Bình, đảo Phú Quốc của Kiên Giang. Tôi có thể tự tin mà nói chúng tôi đã có bộ phim tử tế để không hổ thẹn với cái danh dự.
Cũng như là cả quá trình làm việc của cá nhân và cả ekip. Và tôi cũng rất hy vọng bộ phim sẽ là tiền đề để điện ảnh Công an Nhân dân sẽ có những bước phát triển và nhiều bộ phim tiếp theo xứng đáng với kỳ vọng.
Dũng đã phải rèn luyện cho mình từ cái thể chất.
Về ngoại hình thì mình cũng cắt đầu cua cho nó nhìn nó ngầu hơn này.
Rồi nói chung là có tập luyện về võ thuật.
Và hơn nữa là cái quan trọng nhất là mình phải nắm được cái cốt cách của người chiến sĩ công an là như thế nào.
Và thể hiện làm sao cho nó đúng chuẩn mực.
Chứ không, mình không thể làm quá lên được mà cũng không thể nào làm chưa tới được.
Cho nên là mình phải cân đối tất cả mọi thứ.
Giao lưu tại lễ ra mắt phim.
Toàn bộ ekip, từ đạo diễn đến các diễn viên đều bày tỏ hy vọng Đội điều tra số 7 sẽ thành công, hấp dẫn khán giả.
Đánh dấu sự trở lại đầy ấn tượng của điện ảnh Công an Nhân dân.
Đồng thời mở ra một chặng đường mới của một thương hiệu điện ảnh uy tín lâu năm.
Thì đặc biệt là yếu tố hình sự, phim này tôi đã dày công xây dựng.
Để làm sao ta thấy rõ ràng là một quy trình rất là chuẩn chỉnh, rất là cam go.
Và đặc biệt là luôn luôn đảm bảo sự an toàn tính mạng cho người dân trước tiên.
Và đối với tội phạm thì trước tiên bao giờ cũng là những công tác cảm hóa.
Tìm cách đưa họ trở về nẻo thiện trước khi chúng ta đưa ra một cái quyết định như là tiêu diệt hoặc là trấn áp.
Thì toàn bộ những cái quy trình đó trong bộ phim này sẽ được thể hiện một cách chân thực, sinh động nhất.
Bộ phim sẽ được phát sóng lúc 21 h các ngày thứ bảy, chủ nhật hàng tuần trên kênh INTV.
Bắt đầu từ ngày 23 tháng 12, phát sóng đồng thời trên các kênh truyền hình nhân dân.
Truyền hình Quốc hội vào cuối tháng 12 năm 2023.
Và trên hạ tầng OTT, các đài truyền hình địa phương và trên các nền tảng xã hội khác.
Thưa quý vị, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Đảng Nhà nước Trung Quốc đã rời Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và phu nhân.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Võ Văn Thưởng và phu nhân.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của nhà lãnh đạo cao nhất của Đảng, Nhà nước Trung Quốc đến Việt Nam.
Sau Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Một năm sau chuyến thăm lịch sử đến Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào tháng 10 năm 2022.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã thành công tốt đẹp, là dấu mốc quan trọng trong lịch sử quan hệ hai đảng, hai nước và nâng tầm quan hệ hai nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân, đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Trung Quốc.
Đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lễ đón chính thức Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân.
Được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức cao nhất dành đón nguyên thủ quốc gia.
Trong thời gian chuyến thăm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Đã hội đàm với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Hội kiến với Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Nghe báo cáo về 36 văn bản thỏa thuận hợp tác đã được các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Ký kết trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Hai nước đã ra tuyên bố chung nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân Ngô Thị Mận.
Đã cùng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân giáo sư Bành Lệ Viên.
Cùng nhiều lãnh đạo cấp cao hai bên đã tham dự gặp gỡ.

Thời điểm kỷ niệm 15 năm Việt Nam và Trung Quốc thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, đây là một dấu mốc lịch sử mới trong quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình cùng phu nhân.
Rất có ý nghĩa.
Đúng vào dịp hai nước chúng ta kỷ niệm 15 năm xác lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Và trong những năm qua.
Quan hệ hai đảng.
Và nhân dân hai nước.
Đã có nhiều bước phát triển.
Rất quan trọng, sâu sắc.
Và toàn diện.
Thể hiện nổi bật ở sự hiểu biết.
Tin cậy lẫn nhau.
Được củng cố.
Hai nước đã trở thành các đối tác kinh tế.
Hàng đầu của nhau.
Hợp tác quốc phòng an ninh.
Đã trở thành một trong những trụ cột.
Của quan hệ.
Hợp tác trong các lĩnh vực khác.
Và giao lưu nhân dân.
Không ngừng được mở rộng.
Và ngày càng phong phú.
Từ việc coi trọng cao độ.
Quan hệ giữa hai đảng, hai nước.
Với những thành tựu của quan hệ.
Đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Trong 15 năm qua.
Và trước những yêu cầu mới.
Hai bên nhất trí xây dựng cộng đồng.
Chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc.
Có ý nghĩa chiến lược, nỗ lực.
Vì hạnh phúc của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình và tiến bộ của nhân loại.
Phù hợp với hiến trương Liên Hợp Quốc.
Và luật pháp quốc tế.
Trên nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau.
Hợp tác bình đẳng cùng có lợi.
Tôn trọng độc lập chủ quyền.
Và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Kiên trì giải quyết bất đồng.
Thông qua biện pháp hòa bình.
Tôi và đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã cùng tuyên bố xây dựng.
Cộng đồng chia sẻ tương lai Trung Quốc Việt Nam.
Có ý nghĩa chiến lược.
Mở ra giai đoạn mới phát triển quan hệ.
Hai đảng, hai nước Trung Việt.
Đây là quyết sách chiến lược quan trọng.
Mà hai nước chúng ta đã đưa ra.
Xuất phát từ sự phát triển của chủ nghĩa.
Xã hội thế giới và thực hiện.
Sự ổn định lâu dài của hai nước Trung, Việt. 这是我 们 从 振 兴。
Bắt nguồn từ tình hữu nghị.
Truyền thống Trung Quốc Việt Nam.
Phù hợp với lợi ích chung và nguyện vọng.
Mong muốn chung của nhân dân hai nước.
两国人民共同利益和共同愿望。 15 năm kể từ khi hai nước thiết lập.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Vào năm 2008 đến nay.
Hợp tác trên các lĩnh vực đã đạt được.
Tiến triển tích cực toàn diện.
Hướng tới tương lai.
Phía Trung Quốc nhấn mạnh.
Kiên trì chính sách hữu nghị với Việt Nam.
Coi Việt Nam là hướng ưu tiên.
Trong ngoại giao láng giềng.
Phía Việt Nam khẳng định.
Luôn coi quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Là ưu tiên hàng đầu trong chính sách.
Đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa.
Đa dạng hóa của Việt Nam.
Đây là lựa chọn chiến lược của hai bên.
Hai bên nhấn mạnh.
Kiên định ủng hộ hai đảng, hai nước.
Và nhân dân hai nước.
Kiên trì tự chủ chiến lược.
Tự chủ lựa chọn con đường phát triển.
Phù hợp với tình hình đất nước mình.
Kiên trì xử lý thỏa đáng và tích cực.
Giải quyết bất đồng.
Thông qua biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở hiểu biết lẫn nhau.
Tôn trọng lẫn nhau.
Phù hợp với luật pháp quốc tế.
Duy trì đà phát triển tốt đẹp.
Của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Hai bên nhất trí cho rằng.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã thành công tốt đẹp.
Là dấu mốc quan trọng.
Trong lịch sử quan hệ hai đảng, hai nước.
Góp phần quan trọng vào phát huy.
Tình hữu nghị truyền thống Việt Nam Trung Quốc.
Nâng tầm quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Trong thời kỳ mới.
Thúc đẩy hòa bình, ổn định.
Và phát triển của khu vực và thế giới.
Chiều nay, dưới sự chủ trì.
Của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận.
Và cho ý kiến về báo cáo công tác dân nguyện.
của quốc hội tháng mười và tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba
thượng tướng trần sơn đình huệ
và thượng tướng trần sơn đình huệ
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự phiên họp và phát biểu thêm.
Xung quanh một số vấn đề.
Về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Phát biểu tại phiên họp.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhất trí cao.
Với những nội dung trong báo cáo dân nguyện.
Của Quốc hội tháng 10, tháng 11 năm 2023.
Đặc biệt là những nội dung có liên quan.
Đến an ninh trật tự và chức năng.
Nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Đồng tình cao với các kiến nghị.
Của Ban dân nguyện, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cho biết.
Thời gian tới, trong dịp Tết Dương lịch.
Và Tết Nguyên đán, lực lượng Công an Nhân dân.
Luôn sẵn sàng phối hợp và đã chủ động.
Có kế hoạch từ ngày 15 tháng 12.
Đến ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Phục vụ đảm bảo an ninh an toàn.
Trong dịp này, bên cạnh đó.
Về băn khoăn của cử tri liên quan đến.
Một số vụ cướp trong thời gian gần đây.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Với những vụ việc xảy ra, lực lượng công an nhân dân.
Đều đảm bảo nhanh chóng, kịp thời.
Điều tra xác minh và xử lý đối tượng.
Trên tinh thần khẩn trương, nghiêm túc, đúng.
Quy trình, quy định của pháp luật.

đều đảm bảo nhanh chóng kịp thời

Thời gian tới và những cái thời gian tiếp theo.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã thông báo thêm.
Về kết quả tiếp công dân, kết quả tiếp nhận.
Và giải quyết đơn thư khiếu nại và tố cáo.
Có liên quan đến an ninh trật tự.
Và chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
trong tháng mười và tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Tất cả các ý kiến đã được tiếp nhận.
Một cách nghiêm túc, thực hiện đúng quy trình.
Và hiện nay chất lượng tiến độ đều đảm bảo.
Trước đó, trong phiên làm việc ngày hôm nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận.
Và cho ý kiến về chương trình công tác.
Năm 2024 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tại phiên thảo luận.
Nhiều ý kiến đề nghị cân nhắc.
Và điều chỉnh thời gian thảo luận.
Về một số dự án luật như luật trật tự.
An toàn giao thông đường bộ, luật đường bộ.
Luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ.
Về vấn đề này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Cũng đề nghị các cơ quan liên quan.
Chuẩn bị tốt các dự án luật.
Rút kinh nghiệm để đảm bảo đúng tiến độ.
Chương trình nội dung đặt ra.
Ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp ngài David Morrison.
Thứ trưởng Ngoại giao Canada.
Thứ trưởng Lương Tam Quang hoan nghênh.
Chào mừng ngài David Morrison.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Canada.
Và đoàn Bộ Ngoại giao Canada thăm chính thức Việt Nam.
Nhân dịp hai nước kỷ niệm 50 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Canada.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá.
Sau 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mối quan hệ giữa hai nước tiếp tục duy trì.
Đà phát triển ổn định, thực chất, toàn diện.
Và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Trên các lĩnh vực chính trị, ngoại giao.
Thương mại, đầu tư, hợp tác phát triển.
Quốc phòng an ninh, văn hóa giáo dục.
Khoa học công nghệ, giao lưu nhân dân và du lịch.
Quan hệ song phương được nhiều thế hệ lãnh đạo.
Hai nước quan tâm vun đắp.
Thể hiện rõ nhất qua các chuyến thăm lẫn nhau.
Các cuộc tiếp xúc thường xuyên.
Các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai bên.
Không chỉ tạo xung lực mạnh mẽ.
Thúc đẩy quan hệ song phương phát triển.
Trên tất cả các lĩnh vực.
Mà còn mang ý nghĩa biểu tượng.
Đưa hai đất nước, nhân dân hai nước.
Xích lại gần nhau hơn.
Để đạt được những bước tiến.
Trong quan hệ hợp tác chuyên ngành.
Thực thi pháp luật ngày nay.
Đồng chí Thứ trưởng cho biết.
Phải kể đến đóng góp vai trò cầu nối tích cực.
Có hiệu quả của Đại sứ quán Canada.
Tại Việt Nam, quan hệ hợp tác an ninh.
Thực thi pháp luật giữa Bộ Công an.
Và các cơ quan đối tác Canada.
Như Cảnh sát Hoàng gia Canada.
Cơ quan biên mậu Canada.
Đi vào chiều sâu và đạt nhiều kết quả tích cực.
Về chia sẻ thông điệp cấp cao.
Hợp tác phòng chống tội phạm.
Và đào tạo tập huấn nâng cao năng lực.
Thay mặt đoàn ngoại giao Canada.
Ngài David Morrison cảm ơn Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã dành thời gian tiếp đoàn.
Ngài David Morrison tái khẳng định.
Thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Canada.
Đặc biệt trên lĩnh vực kinh tế.
Thương mại đầu tư đã đạt được.
Những thành tựu to lớn.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Ngoại giao Canada.
Mong muốn tiếp tục nhận được sự hợp tác.
Và hỗ trợ của chính phủ Việt Nam nói chung.
Và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Để đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu.
Thực chất và hiệu quả.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội.
Ban chấp hành Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi tám
Đã tổ chức phiên họp lần thứ nhất.
Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Hiệp hội chủ trì phiên họp.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Huy Dũng.
Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các thành viên Ban chấp hành Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi tám
Ngay sau khi Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ nhất được tổ chức thành công.
Vào ngày 8 tháng 9 năm 2023.
Hiệp hội đã nhanh chóng hoàn thiện.
Các thủ tục pháp lý liên quan.
Để đưa hiệp hội đi vào hoạt động.
Ngày 17 tháng 11 năm 2023.
Bộ Nội vụ đã có quyết định số 93.
Phê duyệt điều lệ Hiệp hội An ninh mạng quốc gia.
Đã xây dựng dự thảo các văn bản.
Phục vụ hoạt động của hiệp hội.
Chuẩn bị các điều kiện hoạt động của văn phòng hiệp hội.
Và dự kiến các nhiệm vụ trọng tâm.
Triển khai trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận phiên họp.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã nhấn mạnh tới.
Một số vấn đề trọng tâm triển khai hoạt động.
Của Hiệp hội năm 2024.
Trong đó, phối hợp với Bộ Công an.
Bộ Thông tin và Truyền thông và các cơ quan liên quan.
Triển khai chiến dịch tuyên truyền.
Phòng chống tội phạm mạng.
Sớm đi vào triển khai hoạt động và phát huy vai trò.
Trung tâm của Viện Nghiên cứu Tư vấn Chính sách Pháp luật.
Về an ninh mạng, mạng lưới đào tạo huấn luyện.
An ninh mạng, triển khai công tác tuyên truyền.
Phổ biến chính sách pháp luật, kiến thức.
Kỹ năng về an ninh mạng cần tập trung vào tuyên truyền.
Cảnh báo về các loại hình tội phạm mạng.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao mới.
Gây thiệt hại nghiêm trọng và bức xúc trong xã hội.
Đối với các chính sách mới ban hành về an ninh mạng.
Cần tăng cường tư vấn, hướng dẫn.
Để tổ chức doanh nghiệp và người dân.
Nắm vững và tuân thủ.
Thưa quý vị, quá trình xây dựng, phấn đấu và trưởng thành.
Thể dục thể thao Công an Nhân dân đã luôn nhận được.
Sự quan tâm chỉ đạo của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và Bộ Công an, sự phối hợp tạo điều kiện.
Của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các bộ ban ngành trung ương, sự giúp đỡ.
Ủng hộ của các đơn vị tổ chức doanh nghiệp.
Và đông đảo quần chúng nhân dân.
Qua đó đã góp phần xây dựng phong trào thể dục thể thao.
Của lực lượng công an nhân dân ngày càng phát triển.
Và lớn mạnh. Và trong năm qua.
Với những sự giúp đỡ đó, thể dục thể thao Công an Nhân dân.
Đã liên tiếp tạo được những dấu ấn.
Thành tựu nổi bật hướng tới chào mừng Đại hội.
Thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi tám
Tại các giải thi đấu quốc gia.
Đại hội thể thao toàn quốc.
Và các giải thể thao khu vực, châu lục và thế giới.
Các vận động viên ngành công an.
Đã đạt được gần 2.500 huy chương.
Trong đó có hơn 200 huy chương quốc tế.
Đóng góp nhiều thành tích xuất sắc.
Vào thành công chung của thể thao Việt Nam.
Đặc biệt, chỉ tính riêng cho năm 2023.
Thể thao thành tích cao Công an Nhân dân.
Tham dự 106 giải quốc gia, quốc tế.
Đạt 656 huy chương các loại.
Trong đó đạt 196 huy chương vàng.
192 huy chương bạc.
168 huy chương đồng.
Tại giải vô địch bắn súng thế giới năm 2000.
Vận động viên Công an Nhân dân Trịnh Thu Vinh.
Xuất sắc giành vé tham gia Olympic Paris.
2024. Tại SEA Games 32.
Đạt 12 huy chương.
Trong đó có 4 huy chương vàng.
Bốn huy chương bạc, 4 huy chương đồng.
Tại ASEAN 19.
Đạt 2 huy chương vàng, 1 huy chương bạc.
Với những thành tích.
Thể dục thể thao Công an Nhân dân.
Đã vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng.
huy chương bảo vệ tủ quốc hạng nhất

huy chương lao động hạng ba
Huân chương chiến công hạng nhất, huân chương lao động hạng ba cùng nhiều phần thưởng cao quý khác.
Trong những năm qua.
Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Luôn luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo phát triển.
Thể dục thể thao trong Công an Nhân dân.
Đã xác định đầu tư cho thể dục thể thao.
Là đầu tư cho con người.
Cho sự phát triển của đất nước.
Là nhiệm vụ rất quan trọng.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ.
An ninh trật tự và xây dựng lực lượng.
Công an Nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trong thời gian tới thì Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an đã xác định chủ trương.
Phát triển thể dục thể thao Công an Nhân dân.
Trên cả ba lĩnh vực thể thao phong trào.
Thể thao ứng dụng và thể thao.
Thành tích cao với mục tiêu trọng tâm.
Là phải đổi mới.
Phát triển thể dục thể thao phong trào.
Nhằm nâng cao sức khỏe cho cán bộ.
Chiến sĩ phục vụ công tác chiến đấu.
Lực lượng Công an Nhân dân.
Phải xây dựng được cái chiến lược.
Phát triển thể thao thành tích cao.
Thi đấu tại các giải quốc gia, khu vực.
Và quốc tế, tạo động lực cho.
Thể dục thể thao phong trào trong Công an Nhân dân.
Ngày càng phát triển rộng khắp.
Và phải tăng cường giao lưu.
Hợp tác quốc tế trên lĩnh vực thể dục thể thao.
Nhằm góp phần quảng bá hình ảnh.
Của Công an Nhân dân và đất nước Việt Nam.
Đến bạn bè quốc tế.
Trải qua hơn
Năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Thể dục thể thao Công an Nhân dân đã.
Không ngừng lớn mạnh về mọi mặt. Và.
Với những thành tích này đã thêm một lần nữa.
Minh chứng và khẳng định vinh thế của.
Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam trong khu vực.
Và khả năng vươn tầm hướng tới.
Những đấu trường lớn. Đây cũng là.
Tiền đề là những dấu ấn để tuyển dụng.
Thể thao Công an Nhân dân hướng tới.
Đại hội thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân.
Việt Nam với mục tiêu xây dựng.
Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả, phát huy.
Được mọi nguồn lực phát triển vào phong trào.
Thể dục thể thao góp phần từng bước.
Hội nhập, phát triển và nâng cao thành tích.
Vị thế của thể thao Công an Nhân dân nói riêng.
Và thể thao Việt Nam nói chung.
Qua đó tạo sân chơi, điều kiện thuận lợi.
Cho cán bộ, chiến sĩ rèn luyện sức khỏe.
Ý chí, phẩm chất đạo đức.
Phục vụ yêu cầu nhiệm vụ công tác.
Chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mạng, chính quy, tinh nhuệ.